Quả hai lần test nhanh, bác sĩ Đỗ Kiêm Chi, trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng đã báo cáo xin ý kiến trung tâm y tế huyện, trong đó có báo cáo khó khăn về việc quản lý đàn chó mèo.
Đến chiều 9 tháng 10, những người trên đều có kết quả PCR dương tính với SARS-CoV-2 nên được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời điều trị.
Lúc này đàn chó mèo vắng chủ nên chạy rông trong khu cách ly, gây ảnh hưởng đến mọi người xung quanh.
Trước áp lực từ công tác phòng chống dịch, bà con nhân dân và những người đang cách ly phản ánh quá nhiều.
Nên ban điều hành khu cách ly tiếp tục yêu cầu gia đình.
Đảm bảo công tác quản lý, nếu không sẽ tiêu hủy, nhưng gia đình không có ý kiến.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 9 tháng 10, người dân và những người làm nhiệm vụ trong khu cách ly tiếp tục phản ánh về vụ việc trên.
Nên lực lượng chức năng đã làm biên bản và tiêu hủy đàn chó, mèo ở phía khu cách ly trước sự chứng kiến của người dân.
Ông Trần Tấn Công, Chủ tịch UBND huyện Trần Văn Thời cho Tuổi Trẻ biết.
Việc tiêu hủy đàn chó là cần thiết nhằm đảm bảo phòng chống dịch.
Bao gồm cả do sức ép của cộng đồng dân cư và người dân trong khu cách ly.
Tuy nhiên, nếu đủ lực lượng quản lý, chúng ta cũng có thể cô lập đàn chó mèo ở một nơi riêng biệt.
Sau đó phun khử khuẩn và thực hiện quy trình giám sát tiếp theo.
Trong trường hợp xác định rõ chúng đã nhiễm bệnh, giải pháp sau cùng mới là tiêu hủy, ông Công giải thích với nguồn trên.
Cũng theo ông Công, trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thì việc đảm bảo sức khỏe chống lây nhiễm khu cách ly là ưu tiên số 1 nên địa phương mới có quyết định như vậy.
Trời chiều, tiệm thưa khách, anh Lê Dương Thanh sinh năm 1994, ngụ thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Tranh thủ chạy đi mua thuốc cho chú cún con đặc biệt của mình.
Đây là một trong hai chú chó may mắn thoát chết sau vụ tiêu hủy đàn chó 15 con của anh Phạm Minh Hùng, 49 tuổi.
Tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, gây xôn xao dư luận vừa qua.
Những ngày qua, anh Thanh lập nhóm.
Tình nguyện phát cơm áo mưa cho người dân về quê tại các tỉnh miền Tây trên quốc lộ 1A.
Khoảng 15 giờ ngày 7 tháng 10, Thanh nhìn thấy chiếc xe máy cũ kỹ chất đầy những vật dụng lỉnh kỉnh của anh Hùng.
Phía sau chiếc xe cũ nát, anh Hùng chở thêm bốn chú chó, xung quanh là những bao túi xách treo lủng lẳng.
Thấy lạ, Thanh đến hỏi thăm thì được anh Hùng cho biết đang trên đường từ huyện Đức Hòa, Long An về Cà Mau.
Anh Hùng lên huyện Đức Hòa làm thợ hồ, tuy nhiên suốt 4 tháng vừa qua anh thất nghiệp.
Chỉ bó gối ở nhà với đàn chó đói.
Tôi hỏi thăm thì anh Hùng cho biết ngoài bốn con chó trên yên xe, anh còn chở thêm hơn chục chú chó nhỏ.
Để trong túi xách, treo bên hông xe và một con mèo nữa, Thanh kể.
Anh ấy nói với tôi là nuôi đàn chó cho đỡ buồn.
Dù cuộc sống còn nhiều cực nhọc nhưng anh rất thương và quyết chăm sóc chúng.
Thế nên khi về quê anh cũng cố gắng chở cả đàn về theo, Thanh kể thêm.
Thanh xin được quay phim anh cùng với đàn chó, sau đó Thanh đăng tải video này lên mạng xã hội.
Với hy vọng.
Anh Hùng sẽ nhận được sự giúp đỡ và hỗ trợ từ mọi người.
Một lúc sau anh Hùng hỏi tôi là có thích nuôi chó không?
Nếu thích anh ấy cho một con và nói xin thì cho chứ có nghèo cũng không bán chó.
Anh nói thêm là chó dễ nuôi lắm, cho cơm với nước tương nó cũng ăn.
Thấy mấy chú chó dễ thương, tôi nhận một con.
Sau khi nhận chú chó con, tôi gửi vào chùa Ân Thọ Tự và cùng một người chị quen biết nuôi dưỡng chăm sóc.
Mọi người rất quý chú chó con này và xem như nó là một cái duyên.
Thanh kể tại chùa, cún con được mọi người rất quý mến, chăm sóc chú đáo.
Đích thân sư trụ trì chùa Ân Thọ Tự đã đặt tên cho chú cún là Tu Di.
Khi biết tin những thành viên khác trong đàn chó của Tu Di đã bị tiêu hủy, Thanh rất bất ngờ.
Sau đó anh đã đưa cả nhóm thiện nguyện của mình cùng với chú chó nhỏ đi xét nghiệm COVID-19.
Rất may tất cả đều âm tính.
Cún con cũng được phun khử khuẩn để đảm bảo an toàn khi tiếp xúc với mọi người.
Những ngày qua, Thanh liên hệ với chủ cũ của Tuji để chia sẻ nỗi buồn.
Vứt đi đàn chó.
Bên kia đầu dây, Dương Thanh nghe tiếng người đàn ông bật khóc.
Thương người đàn ông yêu động vật, Thanh và nhóm bạn của mình quyết tâm chăm sóc Tu Di với hy vọng.
Có thể trả chú cún này cho chủ cũ như một niềm an ủi cuối cùng.
Chúng tôi tự hứa với nhau rằng sẽ chăm sóc, nuôi chú chó thật tốt.
Để khi nào anh Hùng lên Long An, tôi sẽ cho anh gặp lại chú chó của mình.
Nếu anh ấy muốn nhận lại, tôi cũng sẽ đồng ý và xem đó như một niềm an ủi.
Cho những mất mát mà vợ chồng anh đã phải trải qua.
Anh Thanh nói thêm.
Sau ít ngày nuôi dưỡng chăm sóc, chú chó con bắt đầu mến chủ mới và rất nhanh nhẹn.
Tuy nhiên do chưa được tiêm ngừa nên cún con xuất hiện một số vấn đề về sức khỏe.
Anh Thanh đã ngay lập tức đến tiệm thuốc thú y để mua thuốc chăm sóc cún con.
Hy vọng rằng những nỗi đau mất đi đàn vật nuôi sẽ dần vơi đi.
Và gia đình ông Hùng sẽ mau khỏe lại để thực hiện những kế hoạch sắp tới.
những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh covid mười chín sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật